Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Vấn đề xem xét thẩm quyền quyết định đầu tư công được nhiều đại biểu quan tâm.
Theo ý kiến một số đại biểu, với đầu tư công là đầu tư bằng ngân sách nhà nước.
Do đó không nên giao cho Thường trực Hội đồng Nhân dân thẩm quyền quyết định đầu tư công.
Vì như thế khó bảo đảm tính toàn diện.
Đầu tư công là đầu tư từ ngân sách của nhà nước.
Và cân đối ngân sách của nhà nước, đây là nhiệm vụ của Hội đồng Nhân dân.
Hội đồng nhân dân có thể họp bất thường.
Đây là luật cho phép.
Và trong thực tiễn thì ở thành phố Hồ Chí Minh chưa có một cái trường hợp đầu tư nào bị vướng lại.
Do Hội đồng Nhân dân không tổ chức họp được.
Cho nên không có lý giải là vì cái kỳ họp Hội đồng nhân dân nó ít.
Mà giao cái thẩm quyền này cho Thường trực Hội đồng Nhân dân.
Cái trách nhiệm.
Thẩm tra giám sát hội đồng là rất là quan trọng và chặt chẽ.
Có quy chế họp hội đồng và thẩm định hội đồng.
Thế nếu mà giao thường trực thì theo quy chế nào?
Cái quy chế để chuẩn bị thường chuẩn bị nó là quy chế nào?
Theo tôi, cái thứ nhất là để đảm bảo cái trí tuệ tập thể, vai trò giám sát ấy.
Thì cần phát huy đúng mức vai trò hội đồng.
Giao toàn bộ kế hoạch đầu tư công cho địa phương.
Và địa phương sẽ quyết định.
Là dự án nào.
Thì không cần phải có cái thường trực Hội đồng nhân dân ở giữa này làm gì nữa.
Bởi vì cái việc này chính quyền địa phương người ta đã thảo luận, người ta đã quyết.
Thì đã trình Hội đồng nhân dân rồi.
Toàn bộ danh mục.
Thì thưa công chí là tôi nghĩ là như thế là nó rất là phù hợp.
Theo ý kiến một số đại biểu, có một thực tế.
Trong khuôn khổ đầu tư công, ngân sách của địa phương thực hiện các dự án đầu tư công.
Do địa phương quyết không có gì vướng mắc.
Dự án đầu tư công do ngân sách trung ương lại kéo dài, lại khó khăn.
Nếu quy định về việc chính phủ giao kế hoạch vốn cho các bộ ngành địa phương được thể hiện rõ.
Sẽ được coi là giải pháp cho vấn đề ách tắc, ùn ứ dự án đầu tư công từ ngân sách trung ương.